Thưa quý vị, nhiều người phụ nữ đã chọn cho mình con đường khó khăn khi dấn thân vào lĩnh vực nghiên cứu khoa học.
Địa hạt mà đàn ông vẫn đang chiếm ưu thế.
Mặc dù vậy, thành công và sự đóng góp quan trọng của họ trong các lĩnh vực khoa học xã hội.
Khiến ngay cả phái mạnh cũng phải ngả mũ thán phục.
Nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, thay mặt cho những người thực hiện chương trình.
Xin được chúc mừng những nhà nữ khoa học nói riêng và các chị em phụ nữ nói chung.
Luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và giữ vững đam mê của mình đối với công việc nghiên cứu khoa học.
Cũng nhân ngày Phụ nữ Việt Nam, chương trình hôm nay sẽ xoay quanh nội dung liên quan đến những nghiên cứu.
Của nhà nữ khoa học có nhiều đóng góp thiết thực cho cuộc sống.
Theo thống kê của Viện Nghiên cứu Phòng chống ung thư, ước tính Việt Nam có khoảng 94.000 người chết.
Về ung thư mỗi năm. Tỷ lệ tử vong do ung thư tại Việt Nam đứng thứ 78 trên 172 quốc gia được điều tra.
Bên cạnh đó, vấn đề đáng lo ngại là số người mắc bệnh ung thư ở Việt Nam đang có xu hướng.
Ngày một tăng nhanh. Để phòng chống căn bệnh nan y này, về phía các cơ.

Bộ nói chung của nền y học thế giới và Việt Nam, trình độ và kỹ thuật phát triển.
Đã giúp tỷ lệ bệnh nhân được chẩn đoán ung thư và điều trị ung thư hiệu quả đã tăng lên rõ rệt.
Hiện đã có nhiều công trình của các nhà khoa học tại Việt Nam đã nghiên cứu ra các sản phẩm hỗ trợ.
Điều trị ung thư đạt hiệu quả cao. Một trong số đó là sản phẩm Kuma Goldcare.
Đây là buổi giới thiệu sản phẩm Kuma Gold Care của công ty dược phẩm CVI.
Sản phẩm là sự hợp tác giữa tiến sĩ Hà Phương Thư, trưởng phòng vật liệu nano y sinh.
Viện Khoa học Vật liệu thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam và công ty dược mỹ phẩm CVI.
Là kết quả của đề tài khoa học nghiên cứu, quy trình chế tạo và đánh giá hiệu quả của hệ thống thuốc hướng.
Đích cấu trúc nano lên tế bào ung thư. Sản phẩm có khả năng giúp tăng cường miễn dịch.
Nâng cao thể trạng, ngăn ngừa suy kiệt sau hóa xạ trị cho bệnh nhân ung thư. Nó cải thiện được cái việc mình ăn uống đó, rồi nó giảm rất nhiều về cái tác dụng phụ đó. Và một cái điều nữa là mình cảm thấy trong người mình.
Về cái vấn đề mà như là nóng, vì khi mà bệnh nhân hóa xạ thì cái chuyện mà lở mồm, lở miệng, lở hậu môn và lở các phần phụ.
Thì cái chuyện đấy là hầu như tất cả các bệnh nhân ung thư đều trải qua và nó cực kỳ đau đớn.
Và chỉ có một cái liệu pháp đó là tiêm truyền kháng sinh cực mạnh.
Nhưng khi tôi sử dụng cái công nghệ nano curcumin này thì tôi thấy cái tác dụng phụ đấy hầu như trên cơ thể tôi nó không có.
Được biết, đây là lần đầu tiên các nhà khoa học Việt Nam đã thành công trong.
Việc nghiên cứu và chế tạo phức hệ nano FGC với nhiều ưu thế vượt trội so với những hệ dẫn truyền thống.
Thông qua việc cải thiện độ tan, tối ưu khả năng bao gói, bảo vệ dược chất khỏi những rào cản sinh học.
Nâng cao thời gian lưu thông của hoạt chất trong hệ tuần hoàn, tập trung hoạt chất tại vùng khối u.
Thông qua hai cơ chế hướng đích, thụ động và chủ động.
Điểm đột phá của phức hệ nano FGC là nghiên cứu thành công từ việc sử dụng hoàn toàn nguyên liệu cây cỏ Việt Nam.
Tam thất, nghệ vàng và rong biển.

Có tác dụng ức chế phát triển tế bào ung thư, đặc biệt.
điểm đột phá của phức hệ nano fgc là nghiên cứu thành công từ việc sử dụng hoàn toàn nguyên liệu cây cỏ việt nam
Nhận. Có nghiên cứu thiết thực, nhanh nhạy nắm bắt nhu cầu thị trường, kết hợp tốt với các doanh nghiệp trong việc thương mại hóa sản phẩm.
Chính là bí quyết thành công của nhiều nhà khoa học, trong đó có tiến sĩ Hà Phương Thư mà quý vị vừa theo dõi.
Tuy nhiên, nhằm chủ động trong việc đưa sản phẩm nghiên cứu đến người tiêu dùng.
Nhiều nhà khoa học đã chủ động mở doanh nghiệp để thương mại hóa cho chính sản phẩm do mình nghiên cứu.
Xuất thân là một cán bộ quản lý thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bà Nguyễn Thị Đông có cơ hội thường xuyên tiếp xúc, học hỏi các giáo sư đầu ngành, tiếp cận với các quyển dược điển lớn.
Chính điều đó đã giúp bà có một nền tảng vững chắc trong sự nghiệp nghiên cứu khoa học.
Một số đề tài bà đã nghiên cứu thành công và có giá trị ứng dụng cao như sản xuất xà phòng tắm từ dầu dừa.
Than hoạt tính, nghệ đen, sản xuất các loại kháng sinh có tính diệt khuẩn, diệt virus cao.
Được chiết xuất từ các loại cây và lá có sẵn ở các vùng miền Việt Nam.
Để những ý tưởng sáng tạo trong nghiên cứu khoa học của mình được ứng dụng vào thực tiễn.
Sau khi nghỉ hưu, bà Đông đã thành lập công ty riêng để nghiên cứu và tạo ra những sản phẩm hóa mỹ phẩm có nguồn gốc từ thiên nhiên.
Sau những phản hồi tích cực từ người tiêu dùng trong nước, bà đã mạnh dạn xuất khẩu sản phẩm ra thị trường quốc tế.
Bà Đông chia sẻ, bí quyết của sự thành công mà bà có được chính là hiểu rõ về thị trường.
Hiểu rõ về nghiên cứu của mình, phù hợp với nhu cầu thực tiễn cuộc sống.
Tiêu biểu như là chúng tôi làm ra những loại xà phòng thơm để cho chữa bệnh ngoài da mà cũng nổi tiếng.
Hay chúng tôi làm những loại xà phòng rơm mà là để cho chị em rửa mặt để cho nó trắng da.
Hay là chúng tôi làm ra những cái loại nước rửa chén mà cũng xuất đi Nhật đấy.
Thì gọi là nước rửa chén thôi nhưng của chúng tôi cũng khác hẳn của những người khác.
Chúng tôi chỉ cho vài giọt vào một cái bát thì chúng tôi đã rửa được hàng trăm cái bát rồi.
Nhằm đẩy mạnh việc nghiên cứu sản xuất các sản phẩm mới.
Những năm qua, công ty do bà làm chủ đã không ngừng đầu tư mở rộng nhà xưởng.
Lắp đặt mới các dây chuyển sản xuất hiện đại để nâng cao chất lượng, tăng sản lượng sản phẩm đưa ra thị trường.
Vì vậy, từ một công ty có quy mô sản xuất nhỏ, vốn điều lệ ban đầu là 2 tỷ đồng năm 2008.
Đến nay đã tăng lên gần 200 tỷ đồng, doanh thu hàng năm ước đạt trên 300 tỷ đồng.
Chia sẻ về những thành công đạt được, bà Đông cho biết để thương mại hóa thành công các nghiên cứu.
Thì chính bản thân các nghiên cứu đấy phải hướng đến người tiêu dùng.
Không phải là ai mà nghiên cứu ra mà cũng là kinh doanh được.
Bởi vì cái này nó phải có một cái sự là.
Thứ nhất là anh phải làm cái gì anh phải có đam mê và anh phải có một cái quyết tâm.
Quyết tâm là phải làm được, chứ còn nếu tôi cũng làm sai hỏng nhiều lắm chứ.
Nhiều khi tôi phải khóc đấy, mà có những đêm thì đến 2 giờ đêm tôi vẫn còn ngồi, tôi vẫn đứng ở đây tôi làm.
Mình phải tự tin vào sản phẩm của mình đã, mình mà không tự tin mình không bán được cho ai đâu.
Việc đầu tiên là mình phải hàng của mình phải biết rằng là hàng của mình tốt.
Phải khẳng định điều như thế.
Sau đó thì phải quảng bá ra, phải quảng bá ra thật nhiều cho mọi người dùng thử.
Phải đưa cho mọi người dùng thử.
Sau khi dùng thử họ thấy tốt thì họ mới dùng.
Thực tế cho thấy hiện có rất nhiều các sản phẩm của nhà nữ khoa học đang được thị trường đón nhận.
Bởi tính hiệu quả và giá thành hợp lý, phù hợp với các điều kiện kinh tế của người Việt Nam.
Tuy nhiên, để có những thành công như vậy, các nhà khoa học nữ đã vượt qua muôn vàn khó khăn.
Để vừa làm tốt thiên chức là người phụ nữ của gia đình.
Nhưng vẫn sống hết mình cho đam mê nghiên cứu khoa học và nhận được sự khen ngợi từ chính các đồng nghiệp nam.
Đối với những nữ khoa học.
Người ta ngoài việc cái việc người ta bận rộn như vậy.
Nhưng người ta cũng sắp xếp được cái thời gian và cũng tập trung vào vấn đề là nghiên cứu, tìm hiểu.
Và tìm tòi những cái tiến bộ khoa học của các nước tiên tiến để ứng dụng cho Việt Nam.
Thì theo tôi thì đối với một nhà khoa học nữ thì bây giờ không có một cái gì khác xa so với nam giới.
Trong cái giai đoạn hiện nay thì thấy rằng là chị em là có rất nhiều những cái tiến bộ.
Trong công việc cũng như là công việc chuyên môn cũng như là trong các mối quan hệ xã hội.
Khác với lại cái quan điểm ngày xưa, đúng không ạ? Chỉ có công việc trong gia đình thì ngày nay là chị em phụ nữ cũng đã có rất nhiều những cái mạnh dạn trong cái công tác nghiên cứu cũng như là cái cống hiến đối với công việc ở xã hội. Không chỉ nhận được sự khen ngợi ngưỡng mộ từ phía các đồng nghiệp nam.
Nhiều nhà nữ khoa học còn được cộng đồng khoa học quốc tế ghi danh vì đã có nhiều công trình thiết thực.
có thể kể đến như tiến sĩ nguyễn thị hiệp cùng mười bốn nhà khoa học nữ khắc nước

Nhận giải thưởng Tài năng trẻ quốc tế do quỹ L'Oréal phối hợp cùng Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO trao tặng ngày 21 tháng 3 tại Paris.
Đây là lần thứ hai giới khoa học nữ Việt Nam nhận được vinh dự này.
Trước đó, nhiều nhà khoa học như tiến sĩ trẻ Trần Hà Liên Phương, giảng viên bộ môn kỹ thuật y sinh Đại học Quốc tế, Đại học Quốc gia.
Được vinh danh tại lễ trao giải thưởng vì sự phát triển của phụ nữ trong khoa học của quỹ L'Oréal và UNESCO tại Đại học Sorbonne, Paris, Pháp.
Hay hai nhà khoa học nữ đạt giải thưởng này là Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Hoài, trưởng khoa dược trường Đại học Y Dược thuộc Đại học Huế.
Và tiến sĩ Trần Thị Ngọc Dung, trưởng phòng công nghệ thân môi trường, Viện Công nghệ Môi trường thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Hoài được lựa chọn vì tìm ra những sản phẩm ứng dụng làm thuốc từ nguồn dược liệu y học dân tộc cổ truyền.
Và nghiên cứu phát triển tìm kiếm thuốc mới trong định hướng phát triển sản phẩm giảm cân, sản phẩm hỗ trợ điều trị ung thư, suy giảm trí nhớ ở người già.
Còn tiến sĩ Trần Thị Ngọc Dung được đánh giá cao vì những nghiên cứu mang tính ứng dụng cao về vật liệu nano trong các loại sản phẩm như băng gạc điều trị vết thương, vết loét lâu lành.
Bộ dụng cụ lọc dùng cho mục đích làm sạch nước quy mô gia đình, khẩu trang phòng chống ô nhiễm môi trường, dung dịch vệ sinh phụ nữ.
Thưa quý vị, còn rất nhiều những nhà nữ khoa học của Việt Nam đã và đang có nhiều đóng góp không nhỏ cho nền khoa học nước nhà mà trong khuôn khổ giới hạn của chương trình, chúng tôi khó có thể giới thiệu hết.
Họ đã và đang là những điển hình thực sự cho thế hệ khoa học tiếp theo, sẽ truyền cảm hứng cho nhiều nhà nữ khoa học trẻ hơn đi theo con đường này và cùng nhau viết nên lịch sử phát triển khoa học ở Việt Nam.
Người đàn ông này là ông Tô Quang Cương.
Ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Cương bị liệt nửa người do tai biến mạch máu não, phải điều trị ở Bệnh viện Phục hồi chức năng tỉnh Vĩnh Phúc.
Hàng ngày, mọi công việc liên quan đến ăn uống của ông đều do robot hỗ trợ mà không cần nhờ nhiều đến sự giúp đỡ của người thân.

Đối với căn bệnh như thế này? Cái sản phẩm này nó rất là hữu ích cho bệnh nhân, đối với những bệnh nhân hạn chế vận động hai tay hoặc là những bệnh nhân Parkinson.
Nhưng mà tinh thần là bệnh nhân vẫn phải cần có sự tỉnh táo và minh mẫn.
Được biết, sản phẩm robot nói trên đã đoạt giải nhất tại cuộc thi sinh viên nghiên cứu khoa học năm 2017 do các bạn sinh viên của nhóm sinh viên khoa cơ khí chế tạo máy.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm nghiên.
Do có nhiều tính năng hữu ích, hiện robot hỗ trợ bữa ăn cho người già đã và đang được thử nghiệm tại một số cơ sở chăm sóc sức khỏe.
Hiện tại thì robot chúng em được điều khiển qua hai dạng là qua sóng RF của bộ phận điều khiển bằng tay và qua Bluetooth thông qua app của điện thoại.
Thì hướng phát triển tiếp theo thì chúng em muốn phát triển thông qua điều khiển qua wifi để người nhà có thể từ xa có thể điều khiển và giám sát được người bệnh.
Và đồng thời có thể tích hợp thêm bộ phận nhận diện giọng nói.
Để cho người bệnh có thể dễ dàng thao tác được robot hơn.
Một số mặt hạn chế đó là ví dụ như là cái việc tháo lắp của máy như chiếc thìa chẳng hạn thì là cần nó đơn giản hơn, không để người nhà có thể dễ dàng tháo lắp để rửa.
Và thứ hai là về việc sử dụng, bệnh nhân mà tự sử dụng ấy, thì cần những cái hiệu lệnh đơn giản hơn để vừa tầm với bệnh nhân.
Mỗi bệnh nhân sẽ có một mức khác nhau.
Thì mình sẽ có những cái mức cụ thể để người nhà có thể dễ dàng hướng dẫn.
Với đối tượng hỗ trợ là bệnh nhân Parkinson, người bị tai biến, liệt, khuyết tật.
Robot được chế tạo gồm hai bộ phận chính là cánh tay đút và mâm thức ăn.
Cánh tay có hai động cơ điều khiển.
Mâm xoay có một động cơ giúp hoạt động và một vi điều khiển trung tâm để điều khiển ba động cơ trên.
Khi nhận được tín hiệu từ remote, vi điều khiển trung tâm làm ba động cơ chạy theo chu trình thiết lập.
Người sử dụng có thể điều chỉnh chiều cao của cánh tay robot cho phù hợp với cơ thể.
Mâm thức ăn có thể xoay, giúp người bệnh chọn món ăn.
Theo tính toán của nhóm nghiên cứu, khi sản phẩm được sản xuất với số lượng lớn.
Giá thành sẽ không quá cao, chỉ từ 2,5 triệu đến 3 triệu đồng một sản phẩm.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, các nhóm chuyên gia ở Đại học Oxford Anh và các viện nghiên cứu của Đức, Mỹ.
Vừa công bố phương pháp mới giúp chẩn đoán nguy cơ bị đau tim nhiều năm trước khi bệnh xuất hiện.
Phương pháp mới sử dụng các thuật toán để kiểm tra lượng mỡ xung quanh các động mạch vành.
Thông qua việc phân tích hình ảnh của lớp mỡ này xuất hiện trên kết quả chụp CT tim người xét nghiệm.
Khi động mạch bị viêm, lượng mỡ đó bị thay đổi và đóng vai trò như hệ thống cảnh báo sớm.
Cho phép dự đoán chính xác 30% các cơn đau tim sẽ xảy ra.
Ngoài ra, phương pháp còn xác định được hiện tượng viêm động mạch dẫn đến tình trạng hẹp động mạch.
Có thể xảy ra bất kỳ lúc nào trong 5 năm sau đó.
Dù nhóm nghiên cứu chưa ước tính được số lượng chính xác các cơn đau tim mà phương pháp mới có thể giúp ngăn chặn.
Nhưng các tính toán dựa trên nghiên cứu có thể chẩn đoán đúng từ 20 đến 30%.
Các trường hợp bệnh nhân xuất hiện cơn đau tim đầu tiên.
Các nhà khoa học Hồng Kông Trung Quốc vừa chế tạo ra mẫu robot sâu bướm.
Có thể ứng dụng trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe con người.
Bởi có khả năng mang tải nặng tương đối và thích ứng với môi trường bất lợi.
Robot sâu bướm sở hữu kích thước chỉ vài mm với khả năng di chuyển giữa các địa hình lỏng hoặc rắn dễ dàng.
Thậm chí chúng có thể di chuyển trong cơ thể con người.
Thực hiện việc chuyên trở thuốc chữa bệnh tới các cơ quan khó tiếp cận.
Bề mặt gồ ghề và kết cấu thay đổi của các mô khác nhau trong cơ thể khiến việc vận chuyển trở nên khó khăn.
Robot của chúng tôi hoạt động rất tốt trên nhiều địa hình.
Thậm chí trên những bề mặt trơn trượt với chất lỏng như máu hay dịch nhầy.
Khi gặp vật cản cao hơn chân thậm.
Tới 10 lần, robot có thể nâng phần đầu lên 90 độ để vượt qua dễ dàng.
Hơn thế, nó còn mang được vật nặng gấp 100 lần cơ thể và tăng tốc bằng cách tăng tần số điện tử.
Khả năng mang vật nặng đáng kinh ngạc, di chuyển hiệu quả và vượt chướng ngại vật tốt.
Khiến robot dài 1 mm này đặc biệt phù hợp để sử dụng trong môi trường khắc nghiệt.
Ví dụ đưa thuốc đến vị trí chỉ định qua hệ tiêu hóa hay tiến hành kiểm tra sức khỏe.
Các nhà khoa học cho biết đang nghiên cứu bổ sung thêm khả năng tự phân hủy sinh học cho robot.
Khiến nó có thể tự tan sau khi hoàn thành nhiệm vụ mà không gây hại cho cơ thể con người.
Dùng vỏ chai hộp sắt tái chế để đổi lấy tiền vào thẻ giao thông công cộng.
Đó là điều mà nhiều người dân ở thành phố Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc đã làm trong thời gian gần đây.
Nhờ vào sự xuất hiện của những chiếc máy đổi rác có tên iTrash.
Sáng kiến này nhằm nâng cao ý thức bảo vệ môi trường trong người dân.
Người dân thành phố Đài Bắc sẽ nhận được một khoản tiền vào thẻ giao thông thông minh.
Một loại thẻ tích hợp các loại phương tiện giao thông công cộng.
Với điều kiện họ thu gom lại vỏ chai và hộp sắt tái chế, đem tới đổi tại các quầy có tên là iTrustBooth.
Hoạt động 24 trên 24, iChatbot có kích thước như máy bán hàng tự động.
Được thiết kế để có thể ép các loại rác thải tái chế.
Sau khi nhận rác thải, máy sẽ tự động quy đổi và cộng tiền vào thẻ giao thông thông minh cho chủ thẻ.
Đây là lần đầu tiên tôi dùng chiếc máy này.
Nhà tôi cũng ở gần đây thôi.
Tôi muốn tích điểm vào thẻ EasyCard của mình và cũng muốn góp phần bảo vệ môi trường.
Tôi thấy chiếc máy này rất tiện lợi.
Mỗi chiếc máy này có thể tiếp nhận khoảng 200 kg rác thải.
Chúng tôi định lắp đặt ở thành phố Đài Bắc 10.000 chiếc máy như thế này.
Để người dân Đài Bắc có thể tái chế ngay tại đây.
Tới lúc đó, dịch vụ đổi rác lấy tiền của iChargebot chắc chắn sẽ còn hoàn thiện hơn nữa.
Và trở thành một trong những yếu tố giúp Đài Bắc trở thành một thành phố thông minh.
Do thiếu điểm tập kết rác cũng như việc tiêu hủy rác bị hạn chế.
Người dân tại Đài Loan buộc phải tuân thủ các quy định nghiêm ngặt để phân loại rác thải.
Như giấy, chất dẻo, kim loại và rác bếp ăn.
Cùng lúc, họ không thể đem rác ra ngoài đường để vứt vì sẽ bị phạt rất nặng.
Trong khi đó, nhiều người thường bị lỡ giờ thu gom rác.
Bởi thế, iChat được xem là một giải pháp cho vấn đề trên.
Chính quyền Đài Bắc hiện đã lên kế hoạch lắp đặt 10.000 máy iChatbook trên toàn thành phố.
Nhằm khắc phục tình trạng rác thải nhựa bị xả thải ra các đại dương.
Một doanh nhân người Anh tên là Richard Roberts đã thực hiện một việc chẳng khác gì phim khoa học viễn tưởng.
Là sản xuất ra chiếc du thuyền đi gom rác thải trôi nổi trên bề mặt đại dương.
Và sẽ chẳng có gì đáng nói về du thuyền này nếu nó không dùng chính rác thải thu gom được.
Để làm nguyên liệu vận hành chính mình.
Với khả năng thu gom 5 tấn rác thải nhựa trên biển mỗi ngày.
Chiếc du thuyền được gọi với cái tên Ocean Savior, cứu tinh của đại dương.
Để thực hiện công việc này, người ta trang bị cho du thuyền hai cánh tay nhựa.
Và một băng truyền để tự động thu gom rác thải nhựa trôi nổi trên mặt đại dương.
Rác sau khi thu gom sẽ được nghiền và cắt nhỏ rồi đưa vào một lò phản ứng.
Tại đó, rác thải ô nhiễm được xử lý hoàn toàn bằng công nghệ khí hóa plasma.
Công nghệ thường được dùng trên các tàu sân bay ở Mỹ.
Và cho ra sản phẩm cuối cùng là khí đốt tổng hợp.
Loại khí này sau đó sẽ được sử dụng làm nhiên liệu để vận hành chính con tàu.
Nhờ đó, chiếc du thuyền triệu đô này có thể tự cấp năng lượng mà không phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch.
Vẻ đẹp của du thuyền Cứu tinh Đại Dương nằm ở chỗ.
Nó tái chế rác thải nhựa thu gom được trên biển ở quy mô công nghiệp.
Thay vì đưa chỗ rác thải nhựa đó lên bờ rồi tái chế trên đất liền.
Chúng tôi xử lý chúng luôn trên thuyền.
Khiến cho chúng biến mất hoàn toàn khi biến chúng thành nhiên liệu cho du thuyền.
Với thiết kế 3 tầng, chiều dài 70 mét.
Nên ngoài cabin và phòng VIP cho du khách và phi hành đoàn.
Du thuyền còn có bãi đáp máy bay trực thăng và các phòng thí nghiệm phục vụ cho mục đích nghiên cứu.
Đây là dự án du thuyền sinh thái đầu tiên trên thế giới.
Thiết kế của du thuyền này vừa được định giá hơn 50 triệu đô la Mỹ.
Tại triển lãm tàu thuyền lớn nhất nước Anh, Southampton Boat Show.
Theo kế hoạch, mẫu du thuyền mới này sẽ mất khoảng 16 tháng để hoàn thiện.
Và có thể được hạ thủy vào năm 2021.
Thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.